Trong khi ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng giảm còn 30 cho tới 32 độ.
Vùng xoáy thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới chưa tác động đến miền Trung.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, suốt dọc các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt, đêm có mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày của toàn miền Trung sẽ phổ biến ở mức là 33 cho tới 35 độ.
Trong khi miền Bắc mưa tăng thì ở miền Nam mưa lại có xu hướng giảm dần.
Nguyên nhân là do nguồn ẩm của gió mùa Tây Nam hoạt động yếu dần.
Vì thế ở Tây Nguyên mưa vẫn xuất hiện nhiều nơi, nhưng thời gian mưa lùi về chiều và tối.
Còn tại Nam Bộ, mưa chỉ còn xảy ra ở mức độ dài rác.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ tăng lên mức là 30 cho tới 32 độ.
Còn mức nhiệt ở Nam Bộ sẽ là 33 cho tới 34 độ, trời nóng nhẹ về trưa và chiều.
Trên biển, do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới.
Trên khu vực phía bắc của Vĩnh Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai.
Tiếp tục có mưa rào và rông. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 cho tới 3 mét và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.